Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với hai nhân viên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị.
Hay còn gọi là CDC Quảng Trị để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo đó, hai bị can là Lê Quang Việt sinh năm 1980 và Đỗ Đình Phi sinh năm 1982.
Đều trú tại phường 5 thành phố Đông Hà.
Cả hai là nhân viên khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng thuộc CDC Quảng Trị.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, trong thời gian từ tháng 8 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng các bộ xét nghiệm PCR covid mười chín do công ty cổ phần công nghệ Việt Á sản xuất.
Hai đối tượng trên đã lấy các bộ xét nghiệm covid mười chín với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Bán lại cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á để thu lợi bất chính.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước.
Trong 24 giờ qua.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa đề nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo Bộ Tài chính quyết định theo thẩm quyền hoặc đề nghị cấp có thẩm quyền giảm thuế giá trị.
Gia tăng cho các dịch vụ vận tải, giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, đồng thời báo cáo Quốc hội.
Xem xét tiếp tục giảm thuế trong cơ cấu giá xăng dầu. Lý do được đơn vị này đưa ra là trên cơ sở.
Khảo sát tình hình hoạt động của các đơn vị kinh doanh vận tải trên toàn quốc.
Phía Tổng cục Đường bộ nhận thấy hiện nay doanh nghiệp vận tải đang gặp nhiều khó khăn.
Hoạt động cầm chừng, trong khi giá nhiên liệu tăng, chi phí nhiên liệu trong cơ cấu giá thành chiếm từ 35 đến 45%.
Tùy loại hình vận tải, nhiều doanh nghiệp vận tải tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Vẫn chưa tăng giá cước.
Ngày 20 tháng 7, Cục Hàng không Việt Nam đã phát công văn yêu cầu các hãng hàng không dừng triển khai.
Dịch vụ ưu tiên làm thủ tục hàng không check in tại sân bay.
Việc thực hiện dịch vụ ưu tiên check-in có thu phí tại các quầy thủ tục hạng giá vé cao.
Có thể làm giảm chất lượng dịch vụ, ảnh hưởng tới quyền lợi của những khách hàng mua vé hạng giá này.
Do đó, việc áp dụng dịch vụ ưu tiên làm thủ tục check in có thu phí thời điểm này của một số hãng hàng không.
Là chưa hợp lý, gây dư luận không tốt trong xã hội. Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các cảng vụ hàng không.
Có trách nhiệm kiểm tra và giám sát hoạt động cung cấp dịch vụ của các hãng hàng không tại sân bay.
Dù còn rất xa mới tới kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2023, nhưng hiện tại một số hãng hàng không.
Đã bất ngờ mở bán vé máy bay Tết. Hành khách đã bắt đầu có thể đặt mua vé máy bay Tết trên website.
Và thông qua các đại lý của các hãng. Năm nay, vé máy bay được tung ra sớm hơn mọi năm khoảng 2 tháng.
Và trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán đến khoảng nửa năm. Dù mở bán sớm nhưng giá vé nhìn chung.
Không thấp hơn nhiều so với dịp Tết năm ngoái.
Khu vực trung tâm Sài Gòn.
Thành phố Hồ Chí Minh, cụ thể là quận 1 và quận 3 sẽ mở thêm 22 tuyến phố đi bộ từ nay đến năm 2025.
Nhằm góp phần làm giảm ùn tắc khu vực trung tâm, cải thiện chất lượng môi trường sống của người dân.
Cũng như nâng cao tính hấp dẫn, thúc đẩy phát triển du lịch, thương mại và dịch vụ.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết thêm, việc nghiên cứu đề án tổ chức các tuyến phố đi bộ.
Khu vực trung tâm thành phố là rất cần thiết nhằm nghiên cứu toàn diện về các tiêu chí thiết kế.
Kế hoạch, các giai đoạn thực hiện để có lộ trình triển khai các tuyến phố đi bộ tạo mỹ quan cho thành phố.

trung tâm thành phố là rất cần thiết nhằm nghiên cứu toàn diện về các tuyến phố đi bộ

tuy nhiên hội đồng xét xử đã tuyên bố khoảng phiên tòa xét xử cho viện kiểm soát điều tra bổ sung và xác định bị hại và xác định bị cáo nguyễn kim trung thái đồng phạm với bị cáo trang về tội giết người theo yêu cầu của luật sư đại diện quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại